Ngày 19 tháng 11, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng cho biết, đơn vị có báo cáo đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh về phương án xử lý hoạt động xe chở khách du lịch tại khu du lịch núi Lang Biang, huyện Lạc Dương.
Trong thời gian chờ ý kiến của Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở đã lập biên bản tạm đình chỉ hoạt động chở khách du lịch trong địa điểm này.
Qua kiểm tra, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng xác định phần lớn xe Jeep và xe UAT chuyên chở khách du lịch trong khu du lịch Lang Biang quá niên hạn 15 năm.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng đang đề xuất báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng để có phương án xử lý.
Hiện trong khu du lịch Lang Biang có 51 xe jeep và xe UAT đang tham gia vận chuyển khách do Hợp tác xã Dịch vụ Vận tải Lạc Dương và khu du lịch Lang Biang quản lý.
Phần lớn các phương tiện được sản xuất từ các năm 2003, 2004, thường xuyên thực hiện đưa đón khách du lịch từ chân núi Lang Biang lên đỉnh Radar để ngắm toàn cảnh.
Lang Biang là đỉnh núi cao nhất ở Đà Lạt, từ chân núi đến đỉnh núi có chiều dài hơn 5 km. Tuyến đường này có nhiều khúc cua gắt và đèo dốc cao, nguy cơ tiềm ẩn mất an toàn cho du khách.